Thưa quý vị, từ ngày mai, ngày 13 tháng 12 thì sẽ có thêm nhiều địa phương cho học sinh đến trường.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, học sinh lớp 9 và lớp 12 sẽ chuyển sang học trực tiếp.
Thừa Thiên Huế sẽ mở cửa tất cả trường trung học phổ thông trên địa bàn.
Theo kế hoạch tổ chức học tập trực tiếp tại các cơ sở giáo dục của Ủy ban nhân dân tp hcm.
Thành phố sẽ tổ chức thí điểm cho học sinh lớp 9 và lớp 12 từ ngày mai, ngày 13 tháng 12.
Học sinh sẽ thí điểm học trực tiếp trong vòng 2 tuần.
Sau đó căn cứ tình hình thực tế, Sở Giáo dục và Đào tạo phối hợp với Sở Y tế.
Sẽ tham mưu Ủy ban Nhân dân thành phố xem xét quyết định việc tiếp tục mở rộng dần đối tượng.
Hoặc tổ chức dạy học trực tiếp toàn thành phố từ ngày 3 tháng 1 năm 2021.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế cũng đã thống nhất cho tất cả trường trung học phổ thông trên địa bàn.
Được tổ chức dạy học trực tiếp bình thường trở lại kể từ ngày 13 tháng 12. Ubnd.
Phố Cao Bằng, tỉnh Cao Bằng cũng đã ra công văn về việc thông báo cho học sinh đến lớp trở lại.
Và hướng dẫn tổ chức dạy học tại các cơ sở giáo dục sau thời gian tạm nghỉ.
Trẻ mầm non, học sinh tiểu học, trung học cơ sở đến lớp từ ngày 13 tháng 12.
Ủy ban nhân dân huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc cũng vừa có công văn cho phép học sinh.
Trung học phổ thông, trung học cơ sở, tiểu học, trẻ mầm non trên địa bàn huyện.
Trở lại trường từ ngày 13 tháng 12.
Trong khi đó thì tại thành phố Hà Nội, cũng từ ngày mai.
Ngày 13 tháng 12, các trường trung học phổ thông trên địa bàn quận Đống Đa.
Chuyển sang dạy học trực tuyến do cấp độ dịch chuyển từ màu vàng sang màu cam.
Tại Đà Nẵng, Ủy ban nhân dân thành phố thống nhất đề xuất của Sở Giáo dục và Đào tạo.
Về việc tạm dừng cho học sinh lớp 1 đến trường học trực tiếp từ ngày 13 tháng 12.